hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi đó, tại Bình Phước vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ về vụ án mạng xảy ra tại ấp 4 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Nạn nhân là anh Nông Văn Hoàn ở ấp 4 xã Tân Thành.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 2, nghi ngờ anh Nông Văn Hoàn có quan hệ tình cảm với vợ của mình là chị Nông Thị Thủy, trú tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Bế Văn Duẫn mang theo dao nhọn đi từ nhà mình đến phòng trọ của anh Hoàn để tìm anh Hoàn giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây giữa Duẫn và anh Hoàn xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc giằng co, Duẫn rút dao từ trong người đâm nhiều lần vào người anh Hoàn khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước nhưng đã tử vong.
Sau khi gây án, Bế Văn Duẫn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường, 56 tuổi, trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Do có liên quan đến vụ án đường dây mua bán sản xuất buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Cường cùng với Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh.
cùng chú tại tp hcm đóng vai trò cầm đầu.
Đã cùng hàng chục đồng phạm khác thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả.
Với tổng trị giá hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã nhanh chân bỏ trốn.
Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện trước cơ quan công an.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau nhận được phản ánh của người dân.
Mà chủ yếu là các hộ kinh doanh về việc họ đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Cùng với sự sơ hở mất cảnh giác của các bị hại.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố.
Và bắt tạm giam đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021.
Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng.
Có chi nhánh tại Cà Mau đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng. Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau chúng tôi đã thụ lý giải quyết 10 vụ án vụ việc liên quan đến cán bộ tín dụng của ngân.
Với tổng số tiền thiệt hại là khoảng trên 45 tỷ đồng.
Qua quá trình giải quyết thì cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố vụ án là 5 vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Còn lại các cái vụ việc khác thì đang tiếp tục để điều tra xác minh làm rõ.
Cũng với Mark là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Lê Sơn Lĩnh được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay của nạn nhân có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Lợi dụng vào sự tin tưởng của lãnh đạo công ty.
Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba khế ước vay và chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng.
Tiếp đó Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Đề nghị bà con là trước khi vay tiền, trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ thì chúng ta nên xem xét, xem kỹ từng trang và từng cái hồ sơ, từng giấy nhận nợ thì để mình khi mình ký vào đó mình mới mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền. Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng để trả tiền trực tiếp cho ngân hàng chứ không nên giao trực tiếp cho nhân viên ngân hàng thu hộ. Việc đó thì dễ bị lợi dụng để mà chiếm đoạt tài sản của mình. Để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào danh nghĩa nhân viên ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác và cần đọc kỹ những thông tin trên các hồ sơ trước khi ký tên.
Tuyệt đối đừng vì sự chủ quan đặt lòng tin nhầm chỗ dẫn đến những thiệt hại không đáng có.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ kiểm tra phát hiện 40 nam nữ thanh niên.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke.
Rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New 86.
Tại số 86 Tôn Đức Thắng, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Do ông Trương Công Danh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra có 44 người gồm 33 nam và.
Một nữ đang thuê phòng hát karaoke tại 6 phòng thuộc cơ sở này.
Qua test nhanh phát hiện 40 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra tại các phòng, lực lượng chức năng thu giữ 6 đĩa xứ chứa ma túy dạng kentamin.
Và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Tam Kỳ xử lý theo thẩm quyền.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Thanh Đoàn 41 tuổi.
Và Lý Thị Minh Kha, 29 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, Đoàn rủ Kha đến địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch xem ai sơ hở.
Trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật.
Tại đây, phát hiện chị Cầm Thị Ngọc, 18 tuổi, quê tỉnh Đắk Nông.
Đang cầm chiếc điện thoại di động.
Đoàn dừng xe rồi giật chiếc điện thoại của chị Ngọc, sau đó cùng Kha dồ ga tẩu thoát.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch.
Truy đuổi và bắt giữ cùng tăng vật.
Một vụ cướp giật tài sản khác cũng đã xảy ra tại khu phố Long Châu.
Thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm đến cùng.
Chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ sau khi vụ việc xảy ra.
Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã bắt được đối tượng thực hiện cướp giật tài sản.
Và đây là chiến công xuất sắc của công an huyện Đồng Xuân ngay trong những ngày đầu năm mới.
Vào trưa ngày 5 tháng 2.
Cháu Nguyễn Võ Phước Hoàng sinh năm 2012.
Đang cầm điện thoại hiệu Samsung chơi trước cổng nhà bà ngoại.
Tại khu phố Long Châu, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân.
Thì bị một thanh niên lạ mặt tiếp cận, bất ngờ giật chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Đồng Xuân đã phối hợp với lực lượng.
Bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tiến hành điều tra truy xét nóng.
Lên danh sách các đối tượng nghi vấn.
Khi tôi tiếp nhận sự chỉ đạo của đồng chí Duy, Phó trưởng công an thị trấn.
Là trên địa bàn khu phố Long Châu xảy ra một vụ cướp giật điện thoại.
Tôi liền thông báo và triển khai tất cả lực lượng tổ bảo vệ dân phố Long Châu.
Tiến hành rà soát và khoanh vùng các đối tượng.
Thì xác minh đó chính xác là đối tượng ở trên địa bàn.
Và sau đó thì phối hợp với công an huyện và công an thị trấn.
Truy bắt đối tượng thành công.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng.
Chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ, công an huyện Đồng Xuân đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản trên là Nguyễn Minh Mẫn.
Sinh năm 2004, trú tại địa phương và thu hồi tài sản trả lại cho bị hại. Qua cái vụ việc vừa rồi thì chúng tôi thấy rằng là cái việc giúp đỡ của đồng chí bảo vệ dân phố rất có hiệu quả trong việc giúp cho công an huyện cái điều tra khám phá nhanh, bắt giữ được đối tượng cướp giật tài sản. Phải nói là đây là một cái hành vi nó đã rất lâu rồi, mình lần đây mới xuất hiện lại cái.
Trên địa bàn huyện thì qua cái vụ việc này, tôi mong muốn rằng trong thời gian đến thì lực lượng công an huyện.
Tôi tiếp tục nhận được sự ủng hộ giúp đỡ của chính quyền cơ sở.
Đặc biệt là của lực lượng bảo vệ dân phố, công an cơ sở, công an thôn.
Bán chuyên trách và của nhân dân trong cái việc bảo đảm trật tự ở cơ sở.
Góp phần giữ vững bình yên trên địa bàn.
Việc nhanh chóng truy bắt đối tượng gây ra vụ cướp giật giữa ban ngày.
Của lực lượng công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã và đang góp phần.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Đồng thời tạo khí thế tấn công chấn áp mạnh tội phạm ngay trong những ngày đầu năm mới.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại nút giao thông đường dẫn cầu Tiên Sơn.
Thuộc địa bàn phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, anh Trần Đức Quảng, chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển xe máy.
Đi trên cầu Tiên Sơn hướng từ quận Hải Châu về quận Ngũ Hành Sơn.
Khi vừa qua khỏi cầu Tiên Sơn đến đoạn đường dẫn chuẩn bị giao với ngã tư Ngũ Hành Sơn.
Hồ Xuân Hương thì xe máy đã bất ngờ va chạm vào giải phân cách ở giữa làn đường.
Cú đâm mạnh khiến anh Quảng bị hất văng ra xa tử vong tại chỗ.
Xe máy trượt dài và hư hỏng nặng, một phần giải phân cách bị biến dạng.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và điều tiết giao thông ở tuyến đường dẫn nói trên.
Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Thưa quý vị, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn cả nước nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Và hiện nay tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi của thành phố đối với người trên 12 tuổi.
Đã đạt trên 99,5% và đã tiêm bao phủ mũi nhắc lại là mũi thứ ba đạt gần 55%.
Ubnd tp Hà Nội ban hành văn bản.
Về việc rà soát tăng cường tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng nguy cơ.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu Ubnd các quận, huyện, thị xã khẩn trương.
Chỉ đạo các lực lượng tiếp tục ra soát, tuyên truyền, vận động và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều.
Người từ chối tiêm trên địa bàn.
Tiếp tục rà soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền, người có nguy cơ cao.
Không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà, đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ, người sống chung, người cùng gia đình thuộc nhóm có nguy cơ.
Đã tiêm đủ liều cơ bản.
Thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân bắt đầu từ ngày 29 tháng 1.
Đến ngày 28 tháng 2 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, phấn đấu hoàn thành việc tiêm phủ.
Mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý 1 năm 2022.